Lợi dụng nhu cầu của các công dân Việt Nam ở nước ngoài muốn trở về nước tránh dịch COVID-19.
Nhiều đối tượng đã có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an tỉnh Nghệ An vừa bắt một đối tượng lừa bán vé máy bay với thủ đoạn rất tinh vi.
Đây là đối tượng Hồ Sơn Tùng, sinh năm 1992, trú tại xã Phúc Sơn, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Từ tháng 3 năm 2021, nhận thấy nhiều người Việt Nam ở nước ngoài có nhu cầu trở về Việt Nam để tránh dịch.
Nhưng số chuyến bay rất hạn chế, vì vậy Tùng nảy sinh ý định lừa bán vé máy bay để chiếm đoạt tài sản.
Tùng sử dụng các tài khoản Facebook ảo để tìm kiếm người có nhu cầu.
Sau đó, hướng dẫn họ liên lạc vào một email giả danh của Đại sứ quán Việt Nam mà Tùng đã lập sẵn.
Để tạo niềm tin, Tùng yêu cầu phải gửi kèm theo các hình ảnh, giấy tờ như hộ chiếu.
Giấy xác nhận đã tiêm vaccine covid mười chín, giấy xét nghiệm covid mười chín.
Để tránh bị phát hiện, Tùng không dùng tài khoản ngân hàng của mình để nhận tiền của nạn nhân.
Mà lợi dụng tài khoản của các trang bán hàng trực tuyến.
Thì em sẽ tìm ở bên bán thiết bị điện tử, số tài khoản của bên bán thiết bị điện tử.
Và nói rằng mình sẽ mua bán thiết bị điện tử và cung cấp số tài khoản đó cho bên bị hại.
Và bị hại sẽ chuyển tiền vào tài khoản của đơn vị bán thiết bị điện tử đó.
Và mình sẽ nhận đồ thiết bị điện tử và bán lấy tiền mặt.
Theo cơ quan điều tra, từ tháng 3 năm 2021 đến thời điểm bị bắt giữ.
Ngày 13 tháng 4 năm 2022, Hồ Sơn Tùng đã lừa đảo chiếm đoạt của hơn 20 bị hại trên cả nước.
Bước đầu cơ quan công an đã làm việc được với hai bị hại.
Và xác định tổng số tiền của hai người bị Tùng chiếm đoạt là 147 triệu đồng.
Trong vụ án này, đối tượng Hồ Sơn Tùng đã sử dụng các thủ đoạn rất là mới và tinh vi.
Việt Nam. Khi cần thiết có thể liên hệ trực tiếp bằng các hình thức trực tiếp như gọi điện vào đường.
Nóng hoặc đến trụ sở làm việc. Cái thứ hai, việc chuyển khoản tiền mua vé máy bay phải được.
Chuyển vào các tài khoản của các tổ chức như các công ty lữ hành du lịch quốc tế được cơ quan nhà.
Nước bảo hộ khuyến cáo và người dân có thể trực tiếp liên hệ với các công ty này hoặc các hãng.
Hiện Hồ Sơn Tùng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị.
Xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An ra quyết định tạm giữ hình sự để tiếp tục điều tra mở rộng vụ án. Cơ.
Cơ quan công an thông báo ai là nạn nhân của Hồ Sơn Tùng thì liên hệ với công an thị xã Thái Hòa, tỉnh.
Nghệ An để phối hợp điều tra.